Từng bị thừa cân. Hiện tại, ở tuổi 50, anh sở hữu bụng phẳng lì đáng ngưỡng mộ. Anh chia sẻ, béo bụng cướp đi sự tự tin của chúng ta ở mọi lứa tuổi. Nhưng hơn thế nữa, vòng eo là huyết mạch của chúng ta, đặc biệt là khi chúng ta già đi. Bạn có thể béo hông, béo mông, béo cánh tay mà vẫn tương đối khỏe mạnh. Nhưng nếu bạn bị béo bụng, nó sẽ phá hủy sức khỏe của bạn.
Các nhà nghiên cứu đồng ý rằng mỡ bụng, cụ thể là chất béo nội tạng, có hại cho sức khỏe.
Chất béo ở vùng bụng có thể dẫn đến các vấn đề sức khỏe bao gồm bệnh tim, tiểu đường loại 2, ung thư, sa sút trí tuệ và đột quỵ.
Hơn nữa, nó còn là một dấu hiệu của cái chết sớm.
Theo các nhà nghiên cứu từ Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ, đây là loại chất béo ảnh hưởng đến sức khỏe của hàng triệu người ở đất nước này, với hơn 50% người trưởng thành ở Hoa Kỳ đang phải vật lộn với nó.
Các chuyên gia cho biết, cách duy nhất để loại bỏ mỡ bụng là tiếp cận một lối sống toàn diện, kết hợp cả chế độ ăn uống và tập thể dục thường xuyên.
Chúng ta nên tập thể dục thường xuyên với những bài tập phù hợp với tim mạch như đi bộ, chạy và bơi lội, đã được chứng minh là giúp đốt cháy calo và một số chất béo.
Nhưng tập thể dục ngắt quãng cường độ cao là cách tập thể dục hiệu quả hơn, thu được nhiều kết quả hơn trong thời gian ngắn hơn.
Loại hình luyện tập ngắt quãng này bao gồm đi bộ hoặc chạy với tốc độ chậm, sau đó tăng tốc độ rồi lặp lại.
Nó cũng có thể bao gồm thể dục nhịp điệu, đạp xe kiểu cắm trại hoặc bất kỳ lớp học nào.
Xen kẽ giữa các chuyển động cường độ chậm đến trung bình và cường độ cao.
George Rui cho biết, tập luyện ngắt quãng cường độ cao sẽ kích hoạt quá trình đốt cháy chất béo suốt cả ngày.
Vì vậy, bạn đốt cháy chất béo trong khi nghỉ ngơi. Các động tác yoga cường độ cao giúp tăng cường trao đổi chất, đốt cháy chất béo và giảm cân.
Bạn ăn gì cũng rất quan trọng trong việc giảm mỡ bụng.
Michelle Bromoleyko, tác giả cuốn sách Sugar Free Three, kế hoạch 3 tuần đơn giản để có thêm năng lượng.
Ngủ ngon hơn và giảm cân dễ dàng cho biết.
Bạn không thể bỏ qua một chế độ ăn kiêng và tập thể dục, bởi đó là những người bạn đồng hành tuyệt vời.
Dưới đây là cách thay đổi chế độ ăn uống để có vòng bụng phẳng hơn ở độ tuổi trung niên.
Cắt giảm lượng đường.
Đường, đặc biệt là loại đường ẩn ở trong chế độ ăn, là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây béo và tích mỡ bụng.
Bromauleco nói, lượng đường dư thừa là nguyên nhân chính gây ra mỡ bụng và chất béo nói chung, vì chúng ta chỉ cần rất ít năng lượng.
Phần còn lại được lưu trữ dưới dạng chất béo và thực tế là chúng ta đang nhận được nhiều hơn những gì chúng ta cần thông qua đường bổ sung và đường ẩn.
Bromauleiko khuyên bạn nên cắt giảm lượng đường dưới dạng cáp rỗng như bánh quy, bánh rán, bánh nướng xốp và bánh mì trắng. Tất cả đều góp phần làm tăng mỡ bụng.
Ăn một chế độ ăn uống dựa trên thực vật.
Theo Bromoleco, thực phẩm thực vật giàu chất béo không bão hòa đơn như bơ và dầu bơ, dầu ô liu nguyên chất, ô liu nguyên hạt.
Địa Trung Hải và sốt ô liu, các loại hạt và bơ hạt như một phần của chế độ ăn cân bằng lành mạnh có thể giúp giảm mỡ bụng.
Cô cho biết thêm, những chất béo lành mạnh này đã được chứng minh là cải thiện độ nhạy insulin và giảm viêm, hai tình trạng cũng có thể liên quan đến mỡ bụng.
Ngoài ra, sự kết hợp độc đáo giữa chất xơ và protein thực vật có trong các loại hạt làm cho chúng trở thành loại thực phẩm tuyệt vời để điều chỉnh lượng đường trong máu và insulin.
Ăn hạt đã được chứng minh là giúp giảm mỡ trong cơ thể và những người ăn hạt.
Thường xuyên có số đo vòng eo nhỏ hơn, giảm hơn 20% nguy cơ béo phì.
Nhiều nghiên cứu cũng chỉ ra rằng những người ăn ngũ cốc nguyên hạt giảm nhiều mỡ bụng hơn những người ăn ngũ cốc tinh chế.
Ngoài tuổi 40 cũng là thời điểm đánh dấu người phụ nữ bước vào độ tuổi mãn kinh.
Thời kỳ này khiến hàm lượng estrogen trong cơ thể người phụ nữ giảm mạnh.
Bởi vậy nên dù chị em có thân hình đầy mơ ước.
Thì từ giai đoạn mãn kinh trở đi.
Thì vóc dáng cũng có thể chuyển.
Thành eo bánh mì.
Bên cạnh đó, lượng cholesterol cũng giảm khiến bạn bị mất khối cơ.
Làm chậm chuyển hóa, khó xử lý lượng carbon hydrate đơn giản.
Dẫn đến tích tụ mỡ thừa.
Một nghiên cứu khác cho thấy.
Hormone thay đổi trong thời kỳ mãn kinh khiến giấc ngủ của bạn thay đổi.
Điều này làm các tế bào chất béo kích hoạt cortisol.
Một loại hormone stress dẫn tới tích tụ mỡ thừa ở bụng.
Dưới đây là tổng hợp các bài giảm béo cho phụ nữ ở tuổi trung niên.
Giúp chị em sớm lấy lại tự tin về vóc dáng.
Và cũng tránh được một số nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe bản thân.
Các bài tập thể dục giảm cân cho phụ nữ ở độ tuổi trung niên.
Tập thể dục là một trong những cách hiệu quả giúp chị em ở độ tuổi trung niên nên thực hiện.
Để lấy lại vóc dáng thon gọn và đảm bảo sức khỏe.
Chị em có thể chọn các bài tập phù hợp với thể trạng và sở thích cá nhân.
Giảm cân bằng cách đi bộ.
Theo thống kê, những người phụ nữ dành thời gian đi bộ 1 giờ hàng tuần.
Và tiêu thụ khoảng 1.500 calo mỗi ngày có thể giảm hơn 11 kg mỗi năm.
Tư thế tốt nhất khi đi bộ là giữ thẳng người sao cho trọng lượng cơ thể dồn lên hai chân.
Mắt nhìn thẳng phía trước, cằm giữ thẳng, bước đi chậm rãi, nhẹ nhàng và chắc chắn.
Đi bộ là môn thể thao không phải sử dụng nhiều đến năng lượng.
Lại có tác dụng bảo vệ sức khỏe, tránh hiện tượng bị giảm cân.
Nên đây là phương pháp tập luyện thích hợp đối với phụ nữ tuổi trung niên.
Đi xe đạp.
Bài tập thể dục cực tốt cho phụ nữ tuổi trung niên.
Đi xe đạp giúp chị em có thể tăng cường tuần hoàn.
Giúp mang oxy và chất dinh dưỡng tới tế bào da hiệu quả hơn.
Giúp giảm các vết nhăn và tăng tốc quá trình hàn gắn những tổn thương ở da.
Giúp trút bỏ các yếu tố gây stress.
Và điều đặc biệt là khi đạp xe.
Cũng là lúc chị em đang thực hiện loại bỏ lớp mỡ thừa.
Cân nặng còn dư trong cơ thể.
Phụ nữ tuổi trung niên mỗi lần nên chỉ đạp khoảng 30 phút.
Hoặc có thể hơn tùy vào sức khỏe từng người.
Không nên quá gắng sức.
Nếu cảm thấy mệt mỏi, chị em cần phải ngưng tập luyện.
Chỉ tập lại khi cơ thể đã ổn định và tập trung khoảng thời gian ngắn.
Các bài tập yoga tốt cho sức khỏe, giúp giảm cân.
Yoga có rất nhiều công dụng, đặc biệt là giúp đốt cháy lượng mỡ thừa ở bụng và đùi.
Giúp chị em sớm lấy lại vóc dáng gọn gàng, thon thả.
Ngoài ra, yoga còn là phương pháp tập cho khả năng phát triển sức mạnh cốt lõi.
Tăng cường cơ bắp, giúp cơ thể dẻo dai, các khớp xương khỏe và kéo dài tuổi thanh xuân.
Những lưu ý dành cho chị em khi chọn tập yoga giảm cân.
Không tùy tiện tập yoga.
Tập yoga theo sự hướng dẫn của các giảng viên để tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Để đạt kết quả như mong muốn, nên tập thường xuyên để duy trì sức khỏe toàn diện.
Mỗi ngày nên tập từ 1 tiếng đồng hồ, chia đều ra từ buổi sáng và buổi tối trước các bữa ăn.
Tập yoga phải đi từ cơ bản đến phức tạp.
Vì vậy, kiên trì tập 5-6 tháng sẽ cho kết quả mỹ mãn.
Người tập nên ngồi thiền, bất động, im lặng, tay và chân khoanh lại, đầu óc không vướng bận gì để cơ thể được nghỉ ngơi.
Ngoài ra còn có các bài tập khác như thể thao bơi, đánh bóng chuyền là những bài tập phù hợp để chị em giảm cân hiệu quả.
Thực đơn giảm cân cho độ tuổi trung niên.
Tập luyện gắn liền với chế độ ăn uống khoa học thì chị em mới sớm lấy lại được vóc dáng như mong muốn.
Lẽ đương nhiên, mỡ không tự dưng có, nó được hình thành và tích tụ bởi lối sống thiếu khoa học, thiếu tính lành mạnh.